Cháy quán karaoke, cháy khu công nghiệp, cháy trung cư.
Đó là những thông tin đã liên tiếp xuất hiện trong tuần qua.
Đặc biệt là vụ cháy trung cư cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với con số thương vong lớn về người.
Đã khiến cho vấn đề an toàn trong việc phòng cháy chữa cháy.
Cho các công trình một lần nữa lại được đặt ra cấp thiết.
Không thể xử lý theo cách bắt cóc bỏ đĩa.
Sẽ khiến cho nguy cơ cháy nổ luôn hiện hữu.
Và liên quan đến vụ cháy kinh hoàng.
Khiến 13 người tử vong và hàng chục người bị thương.
Tại trung cư Carina Plaza.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khởi tố vụ án để điều tra vụ cháy nghiêm trọng này.
Và theo điều 313 của Bộ luật hình sự 2015.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường.
Nguyên nhân cháy là do sự cố của một chiếc xe gắn máy.
Cơ quan điều tra cũng đã loại trừ nguyên nhân do cố ý gây cháy.
Thông tin cụ thể sẽ được công bố đầy đủ.
Trong buổi họp báo định kỳ của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Diễn ra vào ngày kia là thứ năm ngày 29.
Vụ cháy trung cư Carina Plaza xảy ra vào dạng sáng ngày 25 tháng 3.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng khiến 13 người thiệt mạng.
Hơn 90 người bị thương.
Sau khi sự cố xảy ra, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chỉ đạo công an thành phố điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Nếu có trách nhiệm của ai thì xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Còn liên quan đến vụ cháy xảy ra tại quán karaoke số 6.
Trần Thái Tông, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
vào cuối năm hai nghìn mười sáu
Cũng là vụ hỏa hoạn khiến dư luận bàng hoàng về con số tử vong là 13 người.
Tòa nhân dân tp Hà Nội vào ngày hôm qua đã tái mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các bị cáo trong vụ án này gồm Nguyễn Diệu Linh, chú phường Văn Quán, Hà Đông, Hà Nội.
Là chủ quán karaoke.
Lê Thị Thì, chú phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Hoàng Văn Tuấn quê ở Nghệ An.
Theo đại diện Viện Kiểm sát, tại cơ quan điều tra cũng như tại phiên tòa sơ thẩm.
Các bị cáo đều thừa nhận đã không tuân thủ quy định về phòng cháy chữa cháy.
Và an toàn lao động dẫn đến vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Diệu Linh.
Mức án từ 10 đến 11 năm tù.
Hoàng Văn Tuấn 6 đến 7 năm tù.
Lê Thị Thì mức án là 5 đến 6 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Sau các vụ hỏa hoạn nghiêm trọng, trách nhiệm thuộc về ai luôn là câu hỏi được đặt ra.
Tuy nhiên, trước khi đi tìm câu trả lời cho vấn đề về trách nhiệm.
Thiết nghĩ các chủ đầu tư, chủ cơ sở kinh doanh và mỗi người dân.
Cần nghiêm túc nhìn lại ý thức của chính mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và đây là hành động thiết thực để bảo vệ tính mạng tài sản của mình.
Cũng như đảm bảo an toàn cho xã hội trước những hệ quả đau lòng từ cháy nổ như các vụ việc vừa qua.
Chuyển sang thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vào ngày 26 tháng 3.
Đã tiến hành khám xét trụ sở Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam.
Exim Bank chi nhánh tp hcm.
Có địa chỉ tại số 229 Đồng Khởi, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Đến gần 13 giờ cùng ngày, quá trình khám xét đã hoàn tất.
Cơ quan công an đã bắt giữ hai người để điều tra.
Hai người này bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố để điều tra về hành vi.
Cố ý làm trái các quy định về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Khi bỏ qua các thủ tục quy định cần thiết trong vụ ông Lê Nguyên Hưng.
Nguyên Phó Giám đốc Exim Bank chi nhánh tp hcm.
Chiếm đoạt tiền của ngân hàng này.
Ông Lê Nguyên Hưng bị cáo buộc đã chiếm đoạt 245 tỷ đồng của khách hàng Chu Thị Bình.
Rồi bỏ trốn.
Vào đầu tháng 2 năm 2018, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Exim Bank chi nhánh tp hcm.
Khởi tố bị can Lê Nguyên Hưng và phát lệnh truy nã đối với bị can này.
Quyết định truy nã nêu rõ Lê Nguyên Hưng sinh năm 1971.
Tại Đồng Nai, hộ khẩu thường trú tại thị xã Dĩ An, Bình Dương.
Đã lập chứng từ giả mạo về việc khách hàng rút tiền, chiếm đoạt tiền của Exim Bank chi nhánh tp Hcm.
Sau đó, Hưng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hệ lụy từ tín dụng đen, áp lực từ các khoản lãi nặng hay là mâu thuẫn trong việc nợ nần.
Đang có xu hướng ngày càng diễn biến phức tạp trong những năm gần đây.
Và cũng với nguyên nhân là mâu thuẫn từ nợ nần.
Đối tượng Đào Văn Hưng sinh năm 1990 ở xã Lũng Hòa, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Từ một tiểu thương thuần phát đã trở thành tội phạm giết người.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Đào Văn Hưng có nợ cửa hàng cầm đồ Sơn Loan do Dương Tiến Sơn ở xã Lũng Hỏa, huyện Vĩnh Tường làm chủ.
Một số tiền lớn.
Vào ngày 2 tháng 2 năm 2018.
Sơn cùng Đỗ Mạnh Hùng và Dương Văn Quân cùng ở Vĩnh Tường đã đến nhà Hưng đòi nợ.
Tại đây Sơn, Hùng và Hưng xảy ra mâu thuẫn.
Hưng đã cầm dao phay đuổi chém Sơn và Hùng làm hai người bị thương.
Trong đó Sơn bị thương rất nặng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do ham chơi nên đã phải vay nợ của quán cầm đồ Sơn Loan.
Số tiền quá lớn không có khả năng chi trả lại bị kích động mạnh vì những lời nói, hành vi xúc phạm của những người đến đòi nợ.
Nên đã không làm chủ được bản thân dẫn đến hành vi phạm tội.
Một đối tượng mua bán trái phép một bánh heroin và 400 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị công an tỉnh Sơn La phối hợp với công an huyện Thuận Châu bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ vào hồi 10 h 15 phút ngày 26 tháng 3 là Quàng Thị Văn, sinh năm 1963.
Trú tại bản Thôm, xã Thôm Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, 400 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một số vật chứng có liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Văn Khanh.
Nhận đã mua số ma túy trên của một người đàn ông không rõ danh tính.
Khi mang đi tiêu thụ thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Anh sinh năm 1985.
Trú tại xã Ninh Hòa, huyện Đồng Dân, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2004, đối tượng Huỳnh Anh bắt đầu đứng ra làm chủ hụi.
Và mời gọi các hụi viên tham gia.
Quá trình làm chủ hụi, đối tượng Huỳnh Anh đã mở các dây hụi khống.
Mạo danh hụi viên tham gia trong các dây hụi nhằm chiếm đoạt số tiền gần 600 triệu đồng.
Cho đến tháng 9 năm 2015, đối tượng Huỳnh Anh tuyên bố vỡ hụi và bỏ trốn khỏi địa phương.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang điều tra xác minh vụ việc có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Và để phục vụ công tác điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên thông báo.
Truy tìm ô tô có vật chứng có đặc điểm như sau.
Loại phương tiện ô tô con nhãn hiệu Hyundai.
Số loại Grand i10.
biển kiểm soát tám mươi chín a bốn nghìn chín mươi chín
89A 04099 màu sơn bạc.
Chủ đăng ký.
Công ty cổ phần taxi Phú Thụy.
Địa chỉ Đình Dù, Văn Lâm, Hưng Yên.
Lý do truy tìm.
Phương tiện bị cầm cố.
Vi phạm hợp đồng thuê.
Xe ô tô tự lái.
Nếu phát hiện chiếc xe ô tô có đặc điểm trên.
Đề nghị thông báo cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Hưng Yên biết để phối hợp giải quyết.
Điều tra viên Nguyễn Văn Nam.
điện thoại chín trăm bảy mươi tám một trăm ba mươi sáu sáu mươi sáu
Thời gian gần đây trên địa bàn huyện Sìn Hồ.
Tỉnh Lai Châu liên tiếp nhiều vụ.
Khai thác gỗ trái phép đã xảy ra.
Và theo tìm hiểu của phóng viên.
Chỉ tính trong năm 2017 và 3 tháng.
đầu năm hai nghìn mười tám
Xảy ra trên 40 vụ vi phạm quy định.
Quản lý bảo vệ rừng.
Tuy nhiên, điều đáng nói ở đây.
Đó là số gỗ thu được theo thống kê.
Từ các vụ khai thác trái phép.
Chỉ đạt chưa đầy 1 mét khối mỗi vụ.
Điều này đã đặt ra nghi vấn về việc kiểm tra.
Và xử lý trách nhiệm của các cá nhân.
Liên quan còn lỏng lẻo.
Chưa nghiêm túc nên tình trạng chảy máu rừng.
Vẫn xảy ra.
Những ngày cuối tháng 3.
Mục sở thị vùng rừng ven biển đường tỉnh lộ 120.
Từ trung tâm thành phố Lai Châu.
Đi Sìn Hồ.
Đoạn km số 21 đến 22.
Thuộc địa phận xã Phìn Hồ.
Chúng tôi phát hiện một số điểm khai thác gỗ trái phép.
Cách đường không xa.
Nhiều ván và gỗ hộp mới xẻ.
Còn nguyên dấu cưa và nhựa gỗ.
Nhiều cây to bị đốn hạ.
Có cây chặt vội chưa đổ.
Còn treo lơ lửng giữa bạt ngàn rừng già.
Theo ước tính.
Số gỗ và cây bị đốn hạ lên đến hàng chục mét khối.
Sau khi thâm nhập vùng rừng bị thiệt hại này.
Chúng tôi đã làm việc trực tiếp.
Với kiểm lâm huyện Sìn Hồ.
Để tìm hiểu công tác quản lý, bảo vệ rừng trên địa bàn.
Trách nhiệm của những người.
Được nhà nước giao phó bảo vệ rừng.
Lại để xảy ra tình trạng trên.
Thì lãnh đạo hạt kiểm lâm Sìn Hồ.
Có thái độ bất hợp tác.
Rồi vòng vo đổ lỗi cho người dân làm nhà.
Vì họ không có vật liệu thay thế gỗ.
Nhìn chung là.
Báo này nhìn chung là cái số vụ xảy ra trên địa bàn huyện là.
Cũng còn tương đối nhiều.
Ở một địa phương mà.
Đối với lĩnh vực nông nghiệp.
Mà nhất là trong cái tình hình hiện nay.
Về vấn đề là.
Đối với huyện vùng cao.
Nhất là vùng khó khăn.
Về vấn đề cái vật liệu.
Để làm nhà làm cửa, sửa nhà sửa cửa.
Là cũng rất khó khăn.
Tôi nghĩ rằng là rất khó trong vấn đề là.
Để làm sao người dân không sử dụng gỗ.
Để làm nhà.
Thì lúc đó là người dân sẽ không vi phạm.
Điều đáng nói là.
Có nhiều điểm lâm tặc xẻ gỗ.
Và tập kết ngay sát đường.
Mà ai đi qua cũng có thể dễ dàng phát hiện.
Cành cây, mùn cưa vương vãi.
Hai bên đường tỉnh lộ.
Nhìn kỹ mép ta luy âm.
Còn có cả đống gỗ giấu vội ngay vệ đường.
Nhiều đoạn cây, ván, xà.
Đã xẻ và nhiều cây đã bị triệt hạ.
Chỉ còn trơ lại gốc.
Xẻ thịt rừng.
Một cách lộ liễu như thế.
Nhưng kiểm lâm địa bàn lại chẳng hay biết.
Trực tiếp làm việc với đại diện.
Kiểm lâm huyện Sìn Hồ.
Về việc kiểm đếm thì được thông báo.
Số liệu chỉ có hơn 8 mét khối.
Đã cưa thành xà và ván.
Còn một số cây bị chặt, bị cưa khúc.
Vẫn chưa xác minh kiểm đếm.
Hiện tại bây giờ là chúng tôi giao cho.
Cũng thống nhất với chính quyền xã.
Giao cho xã và trưởng bản.
Với động lực an ninh xã.
Với kiểm lâm địa bàn là quản lý.
Chưa được vận chuyển.
Còn là chúng tôi chưa.
Báo cáo đồng chí là sau khi ngày mai.
Tôi cũng hẹn với xã là ngày mai chúng tôi làm trực tiếp làm việc.
Gọi hai đối tượng này đến.
Và cũng tiếp tục lại xác minh lại.
Xem là nó đúng cái hộ này đã có nhà ở chưa.
Hay chưa có nhà ở, hay có nhà to rồi.
Thì chúng tôi sẽ làm việc với xã trên cơ sở.
Sẽ báo cáo huyện vấn đề này.
Ủy ban huyện và thường trực.
Chỉ đạo xử lý cái vụ này như thế nào.
Báo cáo của hạt kiểm lâm Sìn Hồ cho biết.
Trong năm 2017.
Có 34 vụ khai thác gỗ trái phép.
Với số gỗ thu được là
ba mươi hai mét khối
Nhưng chỉ hai vụ mà phóng viên vừa mới phát hiện.
Cung cấp thì khối lượng ước tính.
Cũng đã ngang bằng cả năm 2017.
Câu hỏi đặt ra.
Là liệu quá trình kiểm đếm.
Tịch thu tang vật đã thực sự chính xác.
Việc để xảy ra nhiều vụ khai thác gỗ trái phép.
Có ai nhận trách nhiệm?
Và đã xử lý trách nhiệm bao nhiêu trường hợp?
Ngoài hai vụ khai thác.
Mà phóng viên đã phát hiện và cung cấp.
Liệu còn bao nhiêu vụ nữa?
Mà kiểm lâm Sìn Hồ chưa phát hiện ra.
Bản tin 113 xin được kết thúc tại đây.
Và những diễn biến an ninh trật tự mới nhất.
Sẽ được chúng tôi liên tiếp cập nhật.
Trong các bản tin tiếp theo trên INTV.
Còn bây giờ xin mời quý khán giả tiếp tục An ninh toàn cảnh.
Với biên tập viên Thu Thủy và Minh Hương.
Vâng, cảm ơn chị Đinh Hạnh.
Những thông tin đã cung cấp cho khán giả ANTV.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục
Với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Ngần.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Doãn Thượng.
Xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo chấm.
Ở đuôi lông mày phải.
Cũng phạm tội tàng trữ.
Vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng Đào Văn Huỳnh.
Sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Khai.
Xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Cao 1m57, mắt híp.
Lông mày ngang, sống mũi thẳng.
Dái tay trúc, khi nói miệng hơi méo.
Ngoài ra còn có đối tượng Nguyễn Văn Duyệt.
Sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Xá.
Phường Lam Sơn, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Bị công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Ra quyết định truy nã về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.